Hiện nay, nhiều cầu treo trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã hư hỏng, xuống cấp nghiêm trọng.
Trong khi nhu cầu về đi lại, giao thương và sinh hoạt của người dân vẫn rất cấp thiết.
Mùa mưa đang bắt đầu, nhằm bảo đảm an toàn cho người dân khi lưu thông.
Việc đầu tư nâng cấp, sửa chữa các cầu treo này là điều rất cần thiết.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Con Tum, toàn tỉnh Con Tum hiện có khoảng hơn 290 cầu treo.
Thì có đến 110 chiếc cầu treo hư hỏng xuống cấp.
Điều đáng nói, nhiều cầu treo đã bị hư hỏng xuống cấp nhưng đều không có cảnh báo nào cho người dân khi qua cầu.
Vì vậy người dân vẫn ngày ngày qua lại bất chấp nguy hiểm.
Trước thực trạng đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Con Tum đã tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo các địa phương sử dụng lồng ghép các nguồn vốn để sửa chữa cầu treo nói trên.
Hiện tại những nơi cầu treo quá xuống cấp thì cắm biển cấm đi lại.
Còn những cầu treo khác thì cắm biển cảnh báo để người dân biết để đề phòng.